Giúp cho Việt Nam có thể tăng trưởng mạnh mẽ, xây dựng nhiều giá trị số, lợi ích số phục vụ người dân. Tập đoàn VNPT là một trong những tập đoàn viễn thông công nghệ thông tin hàng đầu cả nước.
Với vai trò dẫn dắt quá trình chuyển đổi số quốc gia, tập đoàn đã không ngừng phát triển, thay đổi và hoàn thiện.
Bên cạnh đó, các công ty thành viên của tập đoàn cũng không đứng ngoài guồng quay.
Công ty công nghệ thông tin VNPT IT dù mới thành lập từ năm 2000.
Cũng đã nhanh chóng bắt nhịp vào quá trình chuyển đổi số của tập đoàn và cả nước.
Công ty đã lãnh đạo tổ chức xây dựng bộ máy, đưa vào hoạt động 22 đơn vị trực thuộc công ty.
Công ty đã ứng dụng quản trị doanh nghiệp linh hoạt Agile trong phát triển sản phẩm, dịch vụ.
Triển khai mô hình chức năng tập trung, thực hiện cung cấp các dịch vụ tập trung cho toàn bộ các đơn vị trực thuộc.
Tuyển dụng, đào tạo, lao động tiền lương, công tác tài chính, kế toán, dịch vụ văn phòng, hành chính.
Xác định yếu tố con người là quan trọng nhất.
Công ty đã tập trung chỉ đạo phát triển đội ngũ.
Trong giai đoạn 2018-2020, công ty đã tuyển dụng được trên 600 lao động.
Chủ yếu là lao động trẻ, có trình độ, tập trung vào các lĩnh vực công nghệ mới.
Trí tuệ nhân tạo AI, dữ liệu lớn, Big Data, an toàn thông tin, thiết kế hệ thống.
Công ty cũng rất chú trọng công tác đào tạo, phát triển định hướng nghề nghiệp cho cán bộ, nhân viên.
Đã cử cán bộ tham dự các khóa đào tạo quốc tế với kết quả gần 150 nhân sự đạt chứng chỉ quốc tế chuyên sâu.
Quy trình, mô hình sản xuất hiện đại.
Ứng dụng khung tiến trình ITIL bao gồm 5 bộ quy trình với 26 nhóm quy trình con trong phát triển.
Triển khai cung cấp sản phẩm dịch vụ.
công ty đã ban hành quy trình kiểm thử phần mềm dựa trên các tiêu chuẩn iso hai mươi năm nghìn mười hai nghìn mười một
Và hướng dẫn của tổ chức International Software Testing Qualifications Board, ISTQB.
Triển khai nền tảng phát triển theo mô hình liên kết chặt chẽ công đoạn phát triển.
Triển khai và cung cấp dịch vụ DevOps, VNPT DevOps.
Platform. Phát triển, triển khai cung cấp sản phẩm dịch vụ.
Chuyển đổi số nội bộ VNPT.
Thực hiện nhiệm vụ tập đoàn giao, VNPT IT đã tổ chức nghiên cứu, tham khảo kinh nghiệm chuyển đổi số trên thế giới.
Và các dự án chiến lược theo tư vấn của Deloitte để triển khai mạnh mẽ, quyết liệt các dự án chuyển đổi số.
Thực hiện 44 dự án thành phần của dự án chuyển đổi số VNPT Vinaphone và dự án chuyển đổi số.
triển khai các dự án của vmpt vinaphone và dự án triển đổi số địa bàn
Trị của tập đoàn, quản trị rủi ro, quản trị nguồn nhân lực, quản lý tài sản, kế toán, các hệ thống báo cáo, phân tích số liệu.
Các dự án phục vụ mạng lưới, chuyển đổi số VNPT Net.
Triển khai cung cấp dịch vụ cho khách hàng.
VNPT IT đã triển khai cung cấp sản phẩm dịch vụ số cho khối khách hàng tổ chức doanh nghiệp.
Tại các phân khúc quan trọng: chính quyền, y tế, giáo dục, khối doanh nghiệp lớn và đạt được kết quả tăng trưởng hết sức ấn tượng.
Lĩnh vực chính phủ điện tử.
Hệ sinh thái chính phủ điện tử của VNPT đã hiện diện tại 55 trên 63 tỉnh, thành phố trên cả nước.
Các dịch vụ tiêu biểu như VNPT eOffice có 4.320 đơn vị trên toàn quốc sử dụng.
Dịch vụ VNPT eGate có 36 tỉnh thành phố sử dụng với 587 đơn vị cấp sở huyện.
Dịch vụ VNPT eCabinet mặc dù là dịch vụ mới ban hành vào giữa năm 2019.
nhưng đến nay đã có ba trăm bảy mươi năm đơn vị
275 đơn vị sử dụng và đã triển khai tại 62 trên 63 tỉnh, thành phố trên cả nước.
Đặc biệt trong giai đoạn 2018-2019, một số sản phẩm về chính quyền điện tử của VNPT như eOffice.
Trục liên thông văn bản được giới thiệu và triển khai tại các quốc gia khác như Lào, Campuchia, Myanmar.
Lĩnh vực y tế.
Sản phẩm VNPT HIS đã triển khai tại hơn 7.560 cơ sở y tế.
Hệ thống VNPT LIS.
Đã có 1.326 thiết bị được kết nối sử dụng.
VNPT, AIS, PACS có 16 cơ sở sử dụng.
Sản phẩm VNPT Pharmacy có 4.446 nhà thuốc sử dụng chính và 6.733 nhà thuốc đang thử nghiệm.
Một số dự án tiêu biểu trong lĩnh vực y tế điện tử.
Triển khai thành công Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, triển khai chạy chính thức cơ sở 2, Bệnh viện Bạch Mai.
Lĩnh vực giáo dục.
Giải pháp VnEdu đã triển khai trên 21.000 trường học.
Trong đó có 12.185 trường phát sinh dữ liệu.
890 trường có học sinh đăng ký sổ liên lạc.
Cung cấp hơn 4,1 triệu số liên lạc điện tử với hơn 6,2 triệu hồ sơ học sinh trên hệ thống.
Và gần 465.000 giáo viên sử dụng tại khắp 63 tỉnh, thành phố trên cả nước.
Trong năm 2019, với ứng dụng di động.
Mobile App đã có hơn 1 triệu lượt tải VnEdu Connect cho phụ huynh.
Và trên 200.000 lượt tải VnEdu Teacher cho giáo viên.
Trở thành app miễn phí có số lượt tải lớn nhất trên các kho ứng dụng Apple Store, Google Play.
Trong lĩnh vực giáo dục tại thị trường Việt Nam.
Lĩnh vực đô thị thông minh.
VNPT IT đã hỗ trợ 28 tỉnh, thành phố khảo sát, tư vấn xây dựng đề án đô thị thông minh.
Triển khai du lịch thông minh tại trên 40 tỉnh, thành phố.
Triển khai trung tâm điều hành thông minh IOC cho các tỉnh Lâm Đồng, Hà Nam, Kiên Giang.
Và 20 tỉnh trọng điểm khác.
Lĩnh vực công nghệ mới.
VNPT IT đã và đang tập trung nghiên cứu và ứng dụng công nghệ mới, công nghệ 4.0.
Công ty đã xây dựng và triển khai IDG, Innovative Digital Galaxy.
Là nền tảng công nghệ dùng chung để triển khai các dịch vụ của công ty.
Và định hướng là nền tảng cung cấp dịch vụ chung cho toàn tập đoàn.
Trong giai đoạn đầu, trên IDG đã triển khai các công nghệ tiên tiến như AI, Big Data.
IoT, blockchain để ứng dụng vào các hệ sinh thái sản phẩm của VNPT.
Cũng như cung cấp cho bên thứ ba phát triển ứng dụng thông qua SDK, API.
VNPT IT đã phát triển nhiều ứng dụng công nghệ mới như VNPT eKYC, VNPT eCabinet.
Cấp giấy chứng sinh, xác thực văn bằng, điểm danh tự động, lễ tân số, camera AI.
Hệ thống phần mềm quản lý đất đai VNPT ILIS, hệ thống dữ liệu không gian địa lý.
Trên cơ sở ứng dụng các nền tảng công nghệ mới, công ty đã bước đầu khai phá thành công.
Với các hợp đồng cung cấp dịch vụ cho phân khúc khách hàng lớn có yêu cầu cao.
Trong lĩnh vực tài chính, ngân hàng, hàng không như Vietcombank, MBBank, SHB.
Sản phẩm của VNPT IT cũng đã nhận được sự đánh giá cao từ phía chuyên gia.
Và đã được vinh danh tại nhiều giải thưởng lớn về công nghệ thông tin trong nước và quốc tế.
Sản phẩm dịch vụ định danh xác thực điện tử eKYC đạt giải ba giải thưởng nhân tài đất Việt năm.
2019, nhiều giải pháp của VNPT IT đã đạt giải cao tại giải thưởng kinh doanh quốc tế.
Thuộc hệ thống giải thưởng Stevie Awards.
Trong đó có trục liên thông văn bản quốc gia đạt giải vàng, VNPT Smart Tourism đạt giải bạc.
Sản phẩm VNPT DNS Protection được Hiệp hội An toàn Thông tin Việt Nam trao chứng nhận.
Sản phẩm an toàn thông tin mới xuất sắc năm 2000.
Năm 2019, VNPT IT có 6 sản phẩm được vinh danh tại giải thưởng Sao Khuê.
Các dự án trọng điểm.
Tập đoàn VNPT được chính phủ, bộ ngành địa phương tin tưởng giao thực hiện các dự án lớn trọng điểm của quốc gia.
Dưới sự chỉ đạo của tập đoàn, tập thể cán bộ nhân viên công ty VNPT IT đã hết sức nỗ lực.
Quyết tâm hoàn thành những dự án trọng điểm này đúng theo kế hoạch mà chính phủ yêu cầu.
Trục liên thông văn bản quốc gia.
Kết nối các hệ thống quản lý văn bản và điều hành của 95 đơn vị, bao gồm Văn phòng Trung ương Đảng.
31 bộ, cơ quan thuộc chính phủ, 63 tỉnh, thành phố.
Việc triển khai trục liên thông văn bản quốc gia ước tính giúp tiết kiệm tới 1.200 tỷ đồng mỗi năm.
Theo tính toán của các cơ quan tư vấn quốc tế.
Giải pháp được chính phủ và các bộ ngành địa phương đánh giá cao.
Nhiều đơn vị và cá nhân của công ty đã được Văn phòng Chính phủ tặng bằng khen.
Cổng Dịch vụ Công Quốc gia kết nối, cung cấp thông tin về thủ tục hành chính và dịch vụ công trực tuyến.
Được chính phủ khai trương và chính thức đưa vào khai thác ngày 9 tháng 12 năm 2019.
Giúp các cơ quan quản lý nhà nước, doanh nghiệp và người dân tiết kiệm tới 2.800 tỷ mỗi năm.
Cho các hoạt động liên quan đến thủ tục hành chính công.
Hệ thống thông tin báo cáo chính phủ được khai trương ngày 13 tháng 3 năm 2020.
Phục vụ công tác chỉ đạo, điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
VNPT IT đang tiếp tục thực hiện những dự án lớn là nền tảng cho chuyển đổi số quốc gia.
Như cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, hệ thống định danh và xác thực điện tử.
Với vai trò dẫn đầu của VNPT trong việc phát triển các ứng dụng công nghệ phục vụ cộng đồng.
Và thể hiện trách nhiệm xã hội trong giai đoạn đại dịch COVID-19 hoành hành tại Việt Nam.
VNPT IT đã tích cực tham gia xây dựng, triển khai các giải pháp công nghệ.
Góp phần cùng chính phủ trong công cuộc phòng chống dịch bệnh, đảm bảo hoạt động của xã hội trong thời gian dịch bệnh.
Trong vòng 48 giờ kể từ khi nhận được yêu cầu, VNPT IT đã tập trung nguồn lực để phát triển ứng dụng nCoV.
Ứng dụng chính thức ra mắt vào ngày 9 tháng 3 năm 2020 và kết quả đến nay đã có trên 7 triệu lượt tải ứng dụng.
Ghi nhận hơn 16 triệu bản ghi khai báo y tế toàn dân, hơn 36 triệu bản ghi cập nhật theo dõi sức khỏe.
Trở thành ứng dụng có lượt tải đứng đầu Việt Nam trên cả hai nền tảng Android và iOS.
Nhóm phát triển ứng dụng đã được Trung ương Đoàn tặng bằng khen.
Hệ thống quản lý giám sát, điều hành phục vụ cho các trung tâm kiểm soát dịch bệnh CDC trên toàn quốc.
Cũng được triển khai tại 4 cấp tại Trung ương, 63 tỉnh thành, 700 quận huyện và 11.000 xã phường với gần 12.000 tài khoản người dùng.
Hệ thống VNPT e-learning được triển khai miễn phí cho toàn bộ các trường.
Từ bậc tiểu học cho đến đại học trên cả nước trong giai đoạn cách ly, giãn cách xã hội do dịch bệnh COVID-19.
Hệ thống đã phục vụ gần 20.000 trường học với khoảng 620.000 tài khoản giáo viên.
8,7 triệu tài khoản học sinh, 880.000 khóa học với tổng số trên 515 triệu lượt truy cập.
Chính thức đi vào hoạt động từ giữa năm 2018, VNPT IT đã góp phần quan trọng vào phát triển doanh thu dịch vụ công nghệ thông tin của tập đoàn với con số tăng trưởng.
Năm 2017, doanh thu dịch vụ công nghệ thông tin là 759.692 triệu đồng. Năm 2018, doanh thu dịch vụ công nghệ thông tin đạt 898.688 triệu đồng, tăng trưởng 18.
Với năm trước, năm 2019, doanh thu dịch vụ công nghệ thông tin đạt 1.486.460 triệu đồng.

năm hai nghìn mười chín xuyên thu dịch vụ công nghệ thông tin đạt một bốn trăm tám mươi sáu bốn trăm sáu mươi triệu đồng tăng trưởng sáu mươi năm ba so với năm trước
năm hai nghìn mười chín xuyên thu dịch vụ công nghệ thông tin đạt tám trăm chín mươi tám sáu trăm tám mươi tám triệu đồng tăng trưởng sáu mươi năm ba so với năm trước
Lãnh đạo thắng lợi nhiệm vụ chính trị và công tác xây dựng Đảng trong các năm tiếp theo.
Chương trình Chuyển động số xin được tạm dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp xin gửi về địa chỉ email.
Chuyển động số thnda@gmail.com.
Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình sắp tới.